Liên quan. 2. Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Nguyễn Tiến Học, nguyên Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015. 3. Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Phạm Thị Kim Tuyến, trưởng phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Lê Duy Tuấn, giám đốc kinh doanh công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Đông Kinh về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015. 5. Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Bùi Quang Huy, Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Nhật Cường, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn giải pháp phần mềm Nhật Cường hiện đang bị truy nã về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên đối với các bị can, đảm bảo an toàn, đúng quy định của pháp luật, tiếp tục truy bắt đối với bị can Bùi Quang Huy.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định để làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can và đối tượng có liên quan, thu giữ vật chứng và xác minh thu hồi, kê biên triệt để tài sản cho nhà nước.

Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một bịch ma túy tổng hợp đã được nghiền mịn và nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy. Sau khi các đối tượng này về cơ quan công an để kiểm tra nồng độ ma túy trong máu, tất cả đã thừa nhận có sử dụng ma túy loại thuốc lắc.
Còn tại Bắc Giang, vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 28 tháng 11, Công an huyện Tân Yên tiến hành kiểm tra quán karaoke X-Men ở phố Tân Quang, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, phát hiện tại hai phòng hát có 20 thanh niên đang hát trong phòng.
Tiến hành kiểm tra nhanh bằng que thử, lực lượng chức năng xác định 13 đối tượng dương tính với ma túy, trong đó có 9 trường hợp là nữ. Công an huyện Tân Yên đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định.
Sau 2 ngày xét xử và nghị án, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Nguyễn Minh Động, trú tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, tù chung thân về tội giết người, 8 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hợp hình phạt là tù chung thân.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 3 tháng 1 năm 2019, Động cùng một số người bạn ngồi nhậu tại khu vực Dinh Cậu ở thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc. Một lúc sau có chị Lâm Thị Thu, trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đến nhậu cùng.
Biết chị Thu là gái làng chơi nên Động đã xin số điện thoại với ý định rủ người này đi nhà nghỉ với giá 1 triệu đồng. Trên đường đi, chị Thu đòi thêm 500.000 đồng nhưng Động không đồng ý nên cả hai xảy ra cãi vã xô xát.
Động đã bóp cổ và đánh nạn nhân đến chết.
Lôi vào vườn tràm để giấu xác. Sau đó đối tượng cướp nhiều vòng vàng, nhẫn, điện thoại, xe máy và tiền của nạn nhân rồi bỏ đi.
Đến ngày 11 tháng 1 năm 2019, Động đã bị cơ quan công an phối hợp với vùng cảnh sát biển 4 bắt giữ.
Công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Quốc Thịnh, Lê Dương Linh cùng trú tại xã Thanh Bình, huyện Chợ Gạo và Hồ Cao Hoàng Đính trú tại xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho.
Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.